Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay mùng 10 tháng 4, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 nào.
Tổng số ca mắc vẫn giữ nguyên là 255 ca.
Có 158 ca là người từ nước ngoài, chiếm 62,2%, 97 ca là người lây nhiễm thứ phát.
Dự kiến trong những ngày hôm nay sẽ có thêm 14 bệnh nhân được công bố điều trị khỏi.
Gồm 10 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2.
Một bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh, một bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Hai bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Hiện cả nước có tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Cách ly là 74.941 trường hợp, riêng cách ly tại nhà nơi lưu trú là 49.892 người.
Chiều qua phát biểu kết luận tại cuộc họp thường trực chính phủ, Thủ tướng yêu cầu các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng công an xử lý nghiêm những người không thực hiện cách ly toàn xã hội.
Không đeo khẩu trang, không có việc cần thiết nhưng vẫn ra đường.